Với tỷ lệ 84,12% tổng số đại biểu Quốc hội có mặt tán thành, Quốc hội đã thông qua luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều Luật Giáo dục Đại học đã quy định rõ điều kiện, yêu cầu thực hiện quyền tự chủ tại khoản 2, điều 32.
Theo đó, mức độ tự chủ của cơ sở giáo dục đại học phụ thuộc vào việc đáp ứng đủ điều kiện tự chủ.
Những cơ sở chưa đáp ứng điều kiện tự chủ thì tiếp tục chịu sự quản lý chặt chẽ theo các quy định của luật.
Đồng thời quy định trách nhiệm quản lý nhà nước trong quy hoạch và xác nhận tiêu chí các cơ sở giáo dục đại học.
Do đó sẽ giới hạn việc các trường đồng loạt tự chủ, dẫn đến mất cân bằng cung cầu nhân lực.
Luật cũng mở rộng quyền tự chủ, cho phép các cơ sở giáo dục đại học đáp ứng đủ điều kiện bảo đảm chất lượng.
Và phù hợp nhu cầu thì được tự mở ngành đào tạo ở tất cả các trình độ của giáo dục đại học.
Chỉ trừ các ngành thuộc lĩnh vực sức khỏe, đào tạo giáo viên và an ninh quốc phòng.
Quy định rõ về trách nhiệm giải trình, bao gồm cả nội dung, hình thức và đối tượng của hoạt động giải trình.
Quy định một số chế tài cụ thể để xử lý đối tượng không thực hiện cam kết bảo đảm chất lượng đào tạo.
Mức độ và tính chất xử lý vi phạm được quy định tại các văn bản dưới luật.
Trong phiên làm việc chiều nay.
Quốc hội cũng đã thông qua luật trồng trọt và luật chăn nuôi.